Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội giữ quyền công tố tại tòa đã thực hiện phần đối đáp với các luật sư và bị cáo trong vụ án cố ý làm trái và tham ô xảy ra tại PVN và PVC.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Đinh La Thăng khai việc PVN chỉ định thầu với PVC tại nhà máy nhiệt điện Thái Bình II xuất phát từ chủ trương theo kết luận số 41 năm 2016 của Bộ Chính trị.
Tuy nhiên, kết luận 41 không đưa ra các quy định cụ thể, không đề cập đến dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II và càng không đề cập đến việc chỉ định thầu cụ thể.
Viện Kiểm sát cũng khẳng định chính phủ không có bất cứ văn bản nào đồng ý cho PVN lựa chọn PVC làm nhà thầu.
Thưa hội đồng xét xử, Chính phủ tại công văn số 906 ngày 17 tháng 2 năm 2011 trả lời văn bản số 817 ngày 28 tháng 1 năm 2011 của PVN do Đinh La Thăng ký với nội dung đề xuất cho PVC.
Làm tổng thầu dự án. Thông báo ý kiến của Thủ tướng Chính phủ, trong đó Thủ tướng chỉ đạo PVN chịu trách nhiệm về việc lựa chọn nhà thầu có đủ năng lực, kinh nghiệm để thực hiện các gói thầu.
Có hồ sơ dự thầu, hồ sơ đề xuất đáp ứng yêu cầu về mặt kỹ thuật, đảm bảo chất lượng, tiến độ thực hiện dự án và hiệu quả kinh tế.
Như vậy có cơ sở khẳng định Chính phủ không có bất cứ một văn bản nào đồng ý cho PVN lựa chọn PVC làm tổng thầu như một số luật sư đề cập, mà yêu cầu PVN phải lựa chọn nhà thầu có năng lực và kinh nghiệm thực hiện hợp đồng EPC.
Viện Kiểm sát phân tích, hợp đồng số 33 có nhiều nội dung không có thời hạn, tức là lập khống về tài liệu, và thực chất là việc ký kết hợp đồng không phải là để PVN tạm ứng cho PVC thực hiện gói thầu nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Mà chỉ là nhằm mục đích hợp thức việc chuyển.
Cũng theo đại diện Viện Kiểm sát, xét về các mối quan hệ, bị cáo Vũ Đức Thuận và Trịnh Xuân Thanh đều do bị cáo Đinh La Thăng có vai trò quyết định trong việc tiếp nhận, đưa về PVN và cất nhắc bổ nhiệm vị trí chủ chốt ở PVC.
Dù biết rõ PVC không đủ năng lực tài chính, nhưng để tạo điều kiện cho PVC, ông Thăng đã bỏ qua các nguyên tắc về pháp lý để ký hợp đồng 33 và tạm ứng tiền cho PVC sử dụng trái mục đích, gây thiệt hại cho nhà nước.
Như vậy, đã thấy rõ lợi ích nhóm ở đây.
Tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát đã đưa ra nhiều chứng cứ phản biện lại các luận cứ tranh luận của các luật sư bào chữa cho bị cáo Trịnh Xuân Thanh cũng như của bị cáo Thanh đối với tội tham ô tài sản tại PVN hay PVC.
Trong phiên xét xử buổi chiều, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc, xem xét giảm nhẹ hình phạt đối với một số bị cáo như Bùi Mạnh Hiển, Lê Đình Mậu, Lương Văn Hòa, Phạm Tiến Đạt do có nhiều tình tiết giảm nhẹ, đặc biệt là thái độ tích cực hợp tác với cơ quan pháp luật.
Giải quyết sớm vụ án.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát không đề nghị buộc các bị cáo Nguyễn Ngọc Quý, Lê Đình Mậu, Nguyễn Mạnh Tiến, Phạm Tiến Đạt phải liên đới bồi thường số tiền thiệt hại hơn 119 tỷ đồng.
Các vấn đề khác, Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm như đã đề cập trong phần luận tội.